Ngày 18 tháng 12, Bộ Công Thương đã tổ chức công bố kết quả kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2018 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Và kế hoạch cung cấp điện và vận hành hệ thống điện quốc gia năm 2020.
Theo báo cáo, tổng chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2018 là hơn 332.000 tỷ đồng.
Bao gồm chi phí sản xuất kinh doanh điện của các khâu phát điện, truyền tải điện, phân phối bán lẻ điện và phụ trợ quản lý ngành.
Giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2018 là 1.727,41 đồng một kwh.
Kết quả, năm 2018, EVN duy trì mức lãi gần 700 tỷ đồng, tương ứng với tỷ suất lợi nhuận sau thuế trên vốn chủ sở hữu là 0,47%.
Đây được xem là mức thấp hơn nhiều so với năm trước.
Về kế hoạch cung cấp điện năm 2020, Bộ Công Thương cho rằng đây sẽ là năm xuất hiện nhiều yếu tố bất lợi, gây khó khăn cho việc cung ứng điện.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu là tình hình thủy văn không thuận lợi, cực đoan và một số công trình chậm tiến độ và vận hành.
Vì vậy, để bảo đảm cung cấp điện, Bộ dự kiến sẽ phải huy động 3.397 tỷ kWh từ nguồn chạy dầu với giá thành cao.
Và có thể huy động tăng thêm nếu xảy ra tình huống cực đoan, nếu lượng nước về các hồ thủy điện thấp hơn mức tần suất 65%, phụ tải tăng cao đột biến.